Ủy ban nhân dân Đồng Nai cho biết đơn vị vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xin làm chủ đầu tư xây dựng hai tuyến đường kết nối sân bay quốc tế Long Thành.
Với quốc lộ 51 và cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây, tổng kinh phí thực hiện là hơn 4.800 tỷ đồng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, thì giai đoạn 1 sân bay quốc tế Long Thành chuẩn bị được khởi công xây dựng.
Do đó, một trong những yêu cầu cấp bách đặt ra là phải nhanh chóng xây dựng tuyến đường để phục vụ thi công dự án.
Tuy nhiên, hiện nay việc triển khai các thủ tục để xây dựng hai tuyến đường này lại đang gặp nhiều vướng mắc.
Do dự án đầu tư xây dựng sân bay quốc tế Long Thành chưa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.